Sau 2 ngày xét xử, ngày 1 tháng 4, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tp Hcm đã tuyên phạt các bị cáo Trần Phương Bình.
Cựu Tổng Giám đốc Ngân hàng Đông Á Banh 8 năm tù, cộng với mức án chung từ trước đó.
Ông Bình phải chịu hình phạt chung là trung thân.
Các bị cáo đồng phạm trong vụ án này là bà Nguyễn Thị Ngọ, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Giáo dục và Phát triển.
Nguồn nhân lực châu Á Thái Bình Dương bị tuyên phạt 7 năm tù.
Nguyễn Đức Tài, cựu giám đốc Ngân hàng Đông Á, Sở Giao dịch bị tuyên phạt 2 năm tù, cộng với bản án cũ 27 năm, tổng cộng là 29 năm tù.
Nguyễn Thị Ngọc Vân, nguyên Phó Tổng Giám đốc Ngân hàng Đông Á, 1 năm tù, cộng với bản án cũ 5 năm 6 tháng, tổng cộng là 6 năm 6 tháng tù.
Tất cả đều bị truy tố về tội vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Về trách nhiệm dân sự, hội đồng xét xử tuyên buộc bà Nguyễn Thị Ngọ phải bồi thường cho Ngân hàng Đông Á gần 1.236 tỷ đồng, cộng cả dư nợ lốc, gốc lẫn lãi, giao các tài sản của bà Ngọ cho Ngân hàng Đông Á quản lý sử dụng.
Hôm nay, phiên tòa xét xử vụ án xảy ra tại Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp bước vào ngày xử thứ 18.
Phiên tòa tiếp tục với phần đối đáp giữa đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh cùng luật sư của 86 bị cáo trong vụ án.
Trước đó, bị cáo Trương Mỹ Lan và các bị cáo khác trong vụ án này cùng các luật sư bào chữa, người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan đã tham gia tranh luận.
Tại tòa, luật sư bảo chữa và bị cáo Trương Mỹ Lan đề nghị hội đồng xét xử xem xét lại tội danh tham mô tài sản đối với bị cáo Lan.
Đề nghị xem xét lại tính pháp lý của chứng thư thẩm định của công ty thẩm định giá Hoàng Quân, đề nghị xem xét lại thiệt hại của vụ án.
Các luật sư bào chữa cho nhóm bị cáo nguyên là lãnh đạo SCB đề nghị xem xét lại tội danh tham ô vì những người này chỉ là người làm thuê, bị Trương Mỹ Lan chỉ đạo.
Luật sư bào chữa cho Đỗ Thị Nhàn, cựu trưởng đoàn thanh tra cho rằng hành vi của Nhàn bị truy tố tội danh khác so với các thành viên khác trong đoàn thanh tra là chưa hợp lý.
Đề nghị xem xét lại tội nhận hối lộ vì cho rằng bà Nhàn thực hiện theo chỉ đạo của Nguyễn Văn Hưng.
Các luật sư bảo chữa cho các bị cáo khác nêu ra bối cảnh phạm tội, các tình tiết giảm nhẹ, đề nghị tòa giảm nhẹ hình phạt cho các bị cáo.
Về các vấn đề dân sự, tại phần luận tội, đại diện Viện Kiểm sát đã đề nghị hội đồng xét xử xác định thiệt hại là gần 678.000 tỷ đồng và lãi suất phát sinh, đề nghị Trương Mỹ Lan bồi thường toàn bộ số tiền này.
Phía luật sư của SCB cũng đề nghị hội đồng xét xử xác định thiệt hại của ngân hàng này tạm tính hơn 760.000 tỷ đồng đã bao gồm lãi phát sinh.
Sáng nay, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm sẽ đối đáp lại ý kiến tranh luận của các luật sư bị cáo, phần tự bào chữa bổ sung của bị cáo.
Quan điểm bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp của bị hại và người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan.
Thưa quý vị, trong thời gian vừa qua, ngành thuế liên tục tuyên truyền và đưa ra những cảnh báo về tình trạng giả danh cán bộ thuế, cơ quan thuế để thực hiện hành vi lừa đảo người nộp thuế.
Nhưng vẫn có người dân mắc bẫy của các đối tượng này, nhất là trong thời điểm này đang ở tháng cao điểm quyết toán thuế.
Ghi nhận của phóng viên bản tin kinh tế và tiêu dùng.
Theo đó, các đối tượng đã giả mạo cán bộ thuế để gọi điện thoại, nhắn tin, kết bạn Zalo, cung cấp đường dẫn và hướng dẫn người nộp thuế quyết toán thuế.
Thậm chí còn tự nhận là cơ quan chức năng gửi đường dẫn dịch vụ công VNeID giả mạo để người dân truy cập với quảng cáo là tích hợp căn cước công dân và mã số thuế.
Quốc hội chuyên trách. Chủ tịch Quốc hội cho biết, tại kỳ họp thứ 7, Quốc hội sẽ cho ý kiến lần đầu với 10 dự án luật.
Bên cạnh đó, tại phiên họp này, Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ cho ý kiến đối với dự thảo nghị quyết về vị trí việc làm đối với đại biểu Quốc hội hoạt động chuyên trách ở Trung ương, cán bộ công chức thuộc thẩm quyền quản lý của Ủy ban Thường vụ Quốc hội. Cho đến nay căn cứ vào cái kết quả và cái tiến độ chuẩn bị thì cho đến bây giờ Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng hết sức là hồ sơ.
Chủ tịch Quốc hội nhấn mạnh, từ ngày 1 tháng 7 năm 2024, thực hiện cải cách chính sách tiền lương.
Nội hàm cơ bản cải cách lần này là trả lương theo vị trí việc làm, chức vụ và chức danh cán bộ lãnh đạo.
Để xây dựng được hệ thống thang bảng lương thì việc quan trọng là phải xây dựng được vị trí việc làm.
Chức phát hành thẻ. Thưa quý vị, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa có văn bản chỉ đạo về tăng cường công tác quản lý hoạt động quảng cáo trên các nền tảng mạng xã hội, nhất là hoạt động quảng cáo trong lĩnh vực sức khỏe của người dùng.
Trong đó, đã ban hành 103 quyết định xử lý vi phạm hành chính, bao gồm 21 quyết định về công tác dược mỹ phẩm, trang thiết bị y tế, 82 quyết định về lĩnh vực y tế.
Theo đó, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh chỉ đạo Sở Thông tin và Truyền thông Thành phố Hồ Chí Minh chủ trì.
Phối hợp chặt chẽ với Sở Y tế và các sở ngành, đơn vị có liên quan.
Tăng cường kiểm tra, giám sát, kịp thời phát hiện và xử lý các tổ chức, cá nhân.
Có hành vi vi phạm pháp luật trong hoạt động quảng cáo.
Khi chưa được cấp giấy xác nhận quảng cáo theo quy định.
Ngoài ra, Ủy ban Nhân dân thành phố cũng yêu cầu các sở ngành, đơn vị liên quan.
Chủ động phát hiện và ngăn chặn các thông tin quảng cáo không đúng sự thật.
Không phù hợp quy định của pháp luật trên các nền tảng mạng xã hội.
Sở Y tế tp Hcm sẽ tiếp tục kiểm tra việc chấp hành các quy định pháp luật.
Liên quan đến hoạt động sản xuất, xuất nhập khẩu, mua bán và quản lý.
Sử dụng thiết bị y tế trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Đồng thời, phối hợp các sở ngành, cơ quan chức năng.
Nhằm tăng cường công tác quản lý nhà nước về y tế.
Đặc biệt là xử lý nghiêm các quảng cáo trái phép.
Liên quan đến sức khỏe người dân trên các trang mạng.
Kỳ họp thứ 14 Hội đồng Nhân dân tp Hcm đã thông qua nghị quyết.
Về thực hiện sắp xếp khu phố ấp trên địa bàn thành phố.
Theo quy định của Trung ương.
Theo đó, thành phố tăng lên gần 5.000 khu phố ấp sau sắp xếp.
Các xã phường thị trấn tại thành phố Hồ Chí Minh đã sẵn sàng cho việc sắp xếp này.
Câu chuyện được ghi nhận tại một trong những phường đông dân nhất thành phố Hồ Chí Minh.
Là một trong những phường đông dân nhất tại thành phố Hồ Chí Minh.
Phường Hiệp Bình Chánh có hơn 104.000 dân với 9 khu phố.
Hai tổ dân phố để quản lý.
Sau sắp xếp, phường có 44 khu phố mới với hơn 3.100 hộ gia đình.
và 103.200 nhân khẩu.
Trong đó hai khu phố có trên 900 hộ dân.
Khu phố có hơn 800 hộ dân.
Những nhân sự chủ chốt của khu phố, tổ dân phố.
Hầu hết là cán bộ hưu trí, gắn bó lâu năm.
Với sự sắp xếp này, ai cũng đồng tình về chủ trương.
Và mong muốn sẽ có ít xáo trộn nhất cho người dân.
Trước kia thì một tổ là 100 hộ.
Bây giờ là một khu phố có 500 hộ.
Thì vậy là cái lực lượng mà tham gia.
Nó cũng gần gũi với dân nhiều hơn.
Thì truyền tải được các cái đường lối chủ trương.
Chính sách của Đảng, của nhà nước.
Các quy định của địa phương.
Đến người dân nó gần gũi và nó sâu sắc hơn.
Còn với người đứng đầu địa phương.
Lo thiếu hụt nhân sự sau khi sắp xếp.
Nên phường đã rà soát, tiếp xúc.
Vận động nhân sự ở 9 khu phố hiện hữu.
Tiếp tục tham gia công tác.
Song song đó, triển khai cấp ủy chi bộ.
Ban công tác mặt trận tại 9 khu phố.
Nhân sự tham gia vào các khu phố mới.
Với cái số lượng 44 khu phố.
Thì cái việc tìm kiếm nhân sự.
Cho khu phố mới.
Cũng khó khăn hơn các địa phương khác.
Nhưng trong thời gian vừa qua.
Với sự đồng tình ủng hộ.
Của bà con nhân dân, sự nỗ lực.
Của khu phố và các cấp của phường.
Thì đến nay chúng tôi cũng đã hoàn thành.
Việc tìm kiếm nhân sự cho khu phố mới.
Sở Nội vụ Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Thực hiện mô hình sắp xếp khu phố.
Ấp, Thành phố Hồ Chí Minh đã tinh gọn.
Bộ máy từ hơn 27.
Tổ chức xuống còn khoảng.
Hơn 4.800 khu phố, ấp.
Tức giảm hơn 20.500 tổ chức.
Mỗi khu phố, ấp có 5 chức danh.
Được hưởng phụ cấp hàng tháng.
Gồm bí thư, trưởng khu phố, ấp.
Trưởng ban công tác mặt trận, chi hội trưởng phụ nữ.
Và bí thư chi đoàn thanh niên.
Dự án mở rộng đường Dương Quảng Hàm.
Quận Gò Vấp thuộc danh mục các công trình.
Dự án trọng điểm trên địa bàn tp hcm.
Nhằm giải quyết ách tắc giao thông.
Khi hoàn thành, dự án góp phần nâng cao hiệu quả khai thác.
Chỉnh trang đô thị, thúc đẩy phát triển kinh tế.
Do đó, dự án nhận được sự ủng hộ.
Nhiệt tình của người dân.
Mà đến Lương Công Khuyến là nó không, nó rất là kẹt vì là nó chỉ có một con đường độc đạo thôi. Thế mà nhà nước là mở cái con đường này là người dân người ta rất là ủng hộ. Dự án mở rộng đường Dương Quảng Hàm.
quận gò vấp được quy hoạch từ năm một nghìn chín trăm chín mươi năm
Năm 2023, ngay khi được phân bổ vốn.
Dự án được gấp rút triển khai.
Theo đó, giai đoạn 1 của dự án.
Từ công viên văn hóa đến đường ray xe lửa.
Giáp quận Bình Thạnh.
Tổng chiều dài gần 2,5 km.
Tuyến đường mở rộng từ 7 đến 8 m.
Lên 32 m với 6 làn xe.
Cùng hệ thống chiếu sáng, thoát nước, cây xanh.
Góp phần giải quyết tình trạng.
Ùn tắc giao thông hiện nay.
Ghi nhận tại hiện trường, đa số.
đường dương quảng hàm
Hai bên đoạn đường thuộc phường 5, 6.
Đã tháo dỡ nhà lùi sâu vào bên trong.
Để bàn giao mặt bằng triển khai dự án.
Có tổng thể là khoảng 237 cái hộ bị ảnh hưởng bởi dự án Vua Hàm, thì đến tới nay thì còn vướng mắc là có 8 hộ, có 8 hộ là chưa đồng thuận việc đo vẽ. Các tổ vận động của phường cũng đã.
Có tới nhà các hộ dân và tích cực vận động để người dân hiểu hơn về cái dự.

Dự án mở rộng đường Dương Quảng Hàm có 426 hộ dân bị ảnh hưởng, gồm 367 trường hợp giải tỏa một phần, 56 trường hợp giải tỏa toàn bộ.
Và 3 lô cốt, tổng mức đầu tư 2.300 tỷ đồng.
Trong đó chi phí bồi thường hỗ trợ.
Tái định cư khoảng 1.500 tỷ đồng.
Thời gian qua, Ủy ban Nhân dân quận Gò Vấp.
Đã chỉ đạo các phòng ban, cơ quan, đơn vị chuyên môn.
Và Ủy ban Nhân dân các phường có liên quan.
Triển khai công tác bồi thường, giải phóng mặt bằng.
Tái định cư, thực hiện dự án đảm bảo.
Đúng quy định, đúng pháp luật.
Đồng thời thành lập tổ công tác vận động.
Các hộ dân bàn giao mặt bằng.
Mặc dù đã thu được nhiều kết quả tích cực.
Song còn một số hộ dân chưa đồng thuận.
Giao mặt bằng. Qua cái trao đổi thì các cái hộ mà chưa cho đo vẽ thì người ta cũng.
Chưa hiểu rõ và chưa đồng thuận liên quan tới cái việc là tái định.
Cư ở khu vực quận 12 là cái nhất. Cái thứ hai nữa là.
Người ta cũng muốn là gặp bí thư quận ủy của Gò Vấp để người ta trình bày các ý kiến. Cái thứ ba nữa là người ta cũng muốn là.
Tái định cư tại chỗ.
Ở khu vực này.
Chúng tôi rất đồng thuận với chủ trương.
Chính sách của.
Đảng và của nhà nước là mở đường.
Đường thông hề thoáng cho bà con.
Nhân dân đi lại cho nó thuận tiện.
Đấy là để phát triển kinh tế.
Của quận cũng như của thành phố.
Thì chúng tôi hoàn toàn nhất trí.
Với tư cách của tôi là.
Bí thư chi bộ thì tôi không thể giải đáp được cho dân.
Mà tôi mong mỏi.
Cán bộ lãnh đạo quận Gò Vấp.
Nên tổ chức gặp dân để đối thoại.
Và làm rõ vấn đề, tạo sự đồng thuận.
Để thực hiện dự án đường Dương Quảng Hàm.
Càng nhanh càng tốt.
Đường Dương Quảng Hàm sau khi được mở rộng.
Ngoài giảm kẹt xe cho khu vực.
Sẽ giúp kết nối đồng bộ với các trục đường khác.
Như Phan Văn Trị, Nguyễn Thái Sơn, Lê Đức Thọ.
Đồng thời tạo thuận lợi cho người dân.
Ở khu vực kinh doanh, buôn bán.
Để đảm bảo tiến độ giải phóng mặt bằng.
Quận Gò Vấp cần sớm gặp gỡ người dân.
Để giải đáp những thắc mắc.
Đưa dự án vào sử dụng theo như dự kiến.
là cuối năm hai nghìn hai mươi năm
Thưa quý vị, sau 32 ngày ra rạp.
Bộ phim Exhuma quật mộ trùng ma.
Đã vượt mốc 10 triệu vé.
Ghi tên mình vào danh sách những bộ phim ăn khách nhất.
Trong lịch sử điện ảnh Hàn Quốc.
Bộ phim cũng đạt doanh thu khả quan.
Tại thị trường rạp chiếu Việt Nam.
Theo nhà phát hành Showbox.
Kể từ khi ra rạp vào ngày 22 tháng 2.
Exuma chưa từng nhường vị trí quán quân.
Phòng vé cho bất cứ bộ phim nào.
Đây cũng là bộ phim đầu tiên bán được hơn 10 triệu vé.
Kể từ phim ngày 12 tháng 12 The Day.
Ra mắt vào Giáng sinh năm ngoái.
Exuma được xem như điểm sáng hiếm hoi.
Làm giảm bớt đi sự ám đạm.
Của thị trường điện ảnh Hàn Quốc.
Exuma quy tụ dàn diễn viên thực lực.
Và Lee Do Hyun.
Bộ phim xoay quanh một nhóm bốn người.
Gồm hai pháp sư, một chuyên gia phong thủy.
Và một người làm nghề mai táng.
Hợp lại để điều tra những sự kiện bí ẩn.
Gây rắc rối cho một gia đình giàu có sống ở Hoa Kỳ.
Exuma ra mắt lần đầu tiên.
Tại Liên hoan phim quốc tế Berlin.
Vào tháng 2 năm 2024.
Không chỉ khuynh đảo màn ảnh Hàn Quốc.
Exuma còn tạo nên cơn sốt.
Ở nhiều quốc gia châu Á, trong đó có Việt Nam.
Tại Việt Nam, tính đến ngày 24 tháng 3.
Exuma với tựa đề.
Quật mộ trùng ma đã thu 156 tỷ đồng.
Là phim Hàn Quốc có doanh thu mở màn.
Cao nhất lịch sử phòng vé Việt.
Trung tâm xúc tiến thương mại.
Và Đầu tư thành phố Hồ Chí Minh.
Phối hợp Hiệp hội Doanh nghiệp Đức tại thành phố.
Và ngân hàng United Overseas Bank.
Tổ chức diễn đàn doanh nghiệp Việt Nam Đức.
Với chủ đề Hợp tác vì tăng trưởng xanh.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Diễn đàn là cơ hội.
Giúp cập nhật môi trường đầu tư cũng như cơ chế phát triển.
Mới của thành phố Hồ Chí Minh đối với.
Các nhà đầu tư châu Âu, đặc biệt là nhà đầu tư Đức.
Đồng thời khai thác tiềm năng hợp tác đầu tư.
Giữa thành phố Hồ Chí Minh, các tỉnh thành.
Lân cận và các nước châu Âu.
Trong lĩnh vực tăng trưởng xanh, phát triển bền vững.
Và đổi mới sáng tạo, đồng thời tạo điều kiện.
Cho doanh nghiệp Việt Nam gặp gỡ kết nối.
Và thúc đẩy hợp tác giao thương trong thời gian tới.
Với doanh nghiệp châu Âu.
Đây là cơ hội để các sở ngành lãnh đạo thành phố.
Lắng nghe những chia sẻ bài học kinh nghiệm.
Trong phát triển kinh tế xanh của Đức.
Đây sẽ là nguồn chất liệu quý báu.
Để thành phố hoàn thiện khung chiến lược phát triển xanh.
Đến năm 2030, tầm nhìn hai nghìn.
Và các chính sách liên quan.
Trong lộ trình xây dựng nền kinh tế xanh.
Cũng như triển khai các chương trình hành động sắp tới.
Lễ hội tôn vinh cà phê Trà Việt năm 2000.
Diễn ra tại thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã thu hút hàng trăm lượt khách.
Đến tham quan và thưởng thức.
Đây là chuỗi sự kiện nhằm quảng bá thương hiệu.
Kết nối giao thương các sản phẩm.
Cũng như khẳng định vị thế của ngành cà phê.
Và trà Việt Nam.
Trên thị trường quốc tế.
Những ghi nhận ngay sau đây.
Cũng sẽ khép lại Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Tại lễ hội, người tham dự được nghe.
Những chia sẻ tích cực về ngành cà phê Việt Nam.
Trong những năm vừa qua.
Cụ thể, cà phê là cây công nghiệp.
Chủ lực của nước ta.
Hiện cà phê Việt Nam đã có mặt.
Ở hơn 80 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong đó Liên minh châu Âu EU.
Là thị trường tiêu thụ lớn nhất.
chiếm khoảng từ bốn mươi năm mươi
Tổng khối lượng xuất khẩu cà phê của nước ta.
Ngành cà phê đóng góp gần 4% GDP cả nước.
Tạo việc làm và thu nhập ổn định.
Cho trên 700.000 hộ nông dân.
Việt Nam tự hào là nước có diện tích.
Trồng cà phê xếp thứ sáu thế giới.
Và đang là nước xuất khẩu cà phê lớn thứ hai thế giới.
Kim ngạch xuất khẩu cà phê liên tục tăng.
Các năm qua.
Nếu như cách đây 10 năm.
Kim ngạch xuất khẩu cà phê chỉ đạt.
Tỷ USD. Thì năm 2023 vừa qua.
Đã đạt kỷ lục hơn.
bốn mười tám tỷ usd
Và năm nay dự báo.
Có thể chinh phục.
Con số 5 tỷ USD.
Theo Tổng cục Hải quan.
Trong 2 tháng đầu năm.
Việt Nam đã xuất khẩu gần 400 tấn cà phê.
Trị giá hơn 1,2 tỷ USD.
Về khối lượng.
Nhưng lại tăng tới 68% về giá trị.
Nhờ giá cà phê.
Được duy trì ở mức cao.
Cụ thể giá xuất khẩu trung bình.
Trong 2 tháng qua đạt 3.

So với cùng thời điểm năm ngoái.
Nhu cầu tiêu thụ.
Ở thị trường lớn là EU đang rất tốt.
Ngành nông nghiệp đã mạnh dạn.
Đề ra mục tiêu xuất khẩu.
Cà phê đạt 6 tỷ USD.
Vào năm 2000.
Đến với lễ hội.
Tôn vinh cà phê trà Việt.
Lần thứ hai năm 2024.
Khách tham quan được thỏa sức trải nghiệm.
Thưởng thức hương vị cà phê và trà.
Thơm ngon đậm đà.
Mang nét đặc trưng.
Của các vùng miền khác nhau.
Từ khắp nơi trên đất nước.
Của các thương hiệu nổi bật thị trường hiện nay.
chương trình còn giúp công chúng
Với những trải nghiệm độc đáo.
Về văn hóa cà phê và trà Việt Nam.
Với nhiều hoạt động hấp dẫn.
Qua đó cùng tôn vinh thức uống cà phê trà.
Và văn hóa cà phê trà đạo.
Rất là vui vẻ, hòa đồng và cái không khí sôi nổi. Thì khi mà em uống cái cà phê thì em thấy.
Mùi cà phê nguyên chất.
Thơm. Nó không có vị đắng.
Cái người mà mới uống thì sẽ thấy cái vị đắng.
Nhưng mà uống dần thì lại cảm thấy nó rất là ngon.
Nó phanh lên trong miệng.
Chương trình Tôn vinh cà phê trà Việt năm 2024 đã góp phần chung tay nâng cao giá trị, hiệu quả kinh tế.
Và kiến tạo vị thế quốc tế cho các sản phẩm cà phê và trà trong nước.
Đồng thời đây cũng là nhịp cầu hỗ trợ kết nối giao thương cho các doanh nghiệp.
Truyền thông và tiếp thị sản phẩm thương hiệu cà phê và trà.
Đưa văn hóa thưởng thức cà phê trà lên tầm cao mới để xứng đáng với vị thế hai loại thức uống phổ biến này.
Qua hai lần tổ chức, lễ hội tôn vinh cà phê Trà Việt tiếp tục khẳng định là điểm đến không thể bỏ qua.
Dành cho những người yêu thích và muốn tìm hiểu văn hóa cà phê và trà Việt.